Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng cho biết đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam.
Đối với trưởng quầy bánh mì siêu thị Bixi cùng đồng bọn về hành vi tham mô tài sản, chiếm đoạt hơn 2 tỷ đồng.
Cụ thể, từ tháng 3 năm 2018 đến tháng 3 năm 2021, Phạm Vương, 36 tuổi, trú tại quận Sơn Trà.
Đã lợi dụng chức vụ quyền hạn là trưởng quầy bánh mì của siêu thị Bixi Đà Nẵng.
Cùng với Nguyễn Thanh Sơn, 46 tuổi, trú tại quận Cẩm Lệ.
Lúc này là người được công ty trách nhiệm hữu hạn Interfloor Đà Nẵng thuê vận chuyển hàng hóa cho siêu thị.
Cả hai đã cấu kết thực hiện hành vi chiếm đoạt 62 đơn hàng với tổng khối lượng là hơn 1,5 tấn bột mì của siêu thị.
Với tổng giá trị tài sản hơn 2 tỷ đồng.